Theo cáo trạng, từ cuối tháng 6 đến giữa tháng 7 năm 2014, Tuấn và Dũng đã 3 lần mua bán tổng cộng 110 bánh heroin.
Vào ngày 10 tháng 2 năm 2015, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa tuyên phạt hai bị cáo trên tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa, Trần Quang Anh Dũng và Phan Đình Tuấn đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, sau đổi thành đơn kháng cáo kêu oan gửi Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại phiên phúc thẩm cấp cao, căn cứ vào các tài liệu, chứng cứ đã thu thập được và lời khai trong quá trình xét hỏi công khai.
Hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở khẳng định Phan Đình Tuấn và Trần Quang Anh Dũng thực hiện hành vi mua bán tổng cộng 110 bánh heroin.
do đó hội đồng xét xử bác đơn kháng cáo kêu an tuyên y án tử hình đối với phan đình tuấn và trần quang anh dũng
hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở khẳng định phan đình tuấn và trần quang anh dung thực hiện hành vi mua bán tổng cộng một trăm mười bánh heroin